Cùng với cả nước đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động, thực hiện những biện pháp quyết liệt phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đã có rất nhiều sản phẩm âm nhạc ra đời, cổ vũ tinh thần nhân dân và các lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Trong số đó có những sáng tác của chính những người lính tôn vinh Quân đội Nhân dân Việt Nam, lực lượng đi đầu trong công cuộc chống dịch, góp phần lan tỏa thông điệp tích cực đến cộng đồng, xã hội.
Bộ đội ta chống dịch là tên MV mới được ra mắt cách đây không lâu, thể hiện lòng tri ân của những người sáng tác đối với những chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Điều đặc biệt, nhạc sĩ của ca khúc vui nhộn nhưng cũng rất ý nghĩa này chính là MC, biên tập viên của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam.
Với giai điệu vui tươi trẻ trung, ca từ trong sáng, ca khúc Bộ đội ta chống dịch thấm đẫm.
Niềm tự hào, có sức cổ vũ lớn.
Tác giả và ekip thực hiện mong muốn MV sẽ góp thêm tiếng nói, kết nối sức mạnh cộng đồng, tiếp lửa, cổ vũ, động viên tinh thần kịp thời toàn quân trên tuyến đầu chống dịch.
Trong đó có cán bộ chiến sĩ biên phòng với mục tiêu chung sức giúp dân ngăn dịch bệnh.